Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ phát triển mạnh.
Nên từ ngày hôm nay đến ngày năm tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Hà Nội có mưa vừa mưa to, vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to đến rất to.
Hiện nay rãnh áp thấp có trục vào khoảng 21 hai mươi ba độ vĩ Bắc nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ.
Dự báo do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Bộ phát triển mạnh.
Nên từ nay đến ngày năm tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa nhiều nơi.
Khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa đến mưa to.
Riêng các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai có khả năng mưa rất to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1, riêng các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai cấp 2.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ nay đến ngày năm tháng 8 có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.